Mỗi dịp cuối năm, người dân thường tìm đến những phiên chợ để mua sắm những đồ dùng bày biện cho căn nhà của mình.
Và có một phiên chợ nằm giữa lòng phố cổ Hà Nội vô cùng độc đáo, bởi mỗi năm phiên chợ này chỉ họp duy nhất một lần.
Những ngày cận Tết, nằm ở ngã giao giữa những con phố cổ Hà Nội, Hàng Mã, Hàng Lược, Hàng Đồng, Hàng Rươi lại tấp nập người mua kẻ bán.
Hàng nghìn món đồ cổ, đồ giả cổ, đồ xưa, đồ đồng xuất hiện ở phiên chợ đặc biệt mỗi năm chỉ họp duy nhất một lần này.
Khai phiên từ ngày 20 cho đến hết 30 tháng Chạp, đối với nhiều người dân thủ đô, đi chợ đồ xưa ngày Giáp Tết thân thuộc như một nét văn hóa.
Là một người đam mê đồ cổ, đồ xưa, ông Lê Ngọc Long năm nào cũng dạo phiên chợ, hy vọng có thể tìm mua một món đồ độc lạ cho bộ sưu tập của mình.
Hôm nay tôi.
Mua được cái bút của nước ngoài và cái logo của Nga, gọi là Nga bằng đồng.
Ở đây chợ Hàng Mã thì hàng năm rất là nhiều cửa hàng và trưng bày nhiều cái kỳ vật và đồ lưu niệm nước ngoài phong phú mà không ở đâu có được.
Phiên chợ này nó thành lập lâu đời rồi. Đây là mỗi khi Tết đến thì phiên chợ này mở ra thì đây là những nét văn hóa của người Việt Nam và người Hà Nội.
Giá cả của các món đồ ở đây cũng vô cùng phong phú.
Từ vài trăm đến cả chục triệu, tùy theo niên đại, hoa văn tinh xảo của từng món, phục vụ mọi nhu cầu của người mua.
Người mua có thể tìm thấy vô vàn mặt hàng sản phẩm được bày bán, từ chạm trổ, điêu khắc đến cả những đồng tiền đã ngưng phát hành nhiều năm.
Đặc biệt, những chú chó là linh vật năm nay khá đắt hàng và được bày bán nhiều hơn.
Mọi người đến đây thì ai cũng muốn là chọn cho mình một cái món đồ gì đấy để làm kỷ niệm thôi. Nó đơn giản chỉ là làm kỷ niệm, lưu lại những cái.
Cái kỷ niệm của xưa của Hà Nội.
Mọi người, tôi 3 ngày hôm nay tôi đến đây và mỗi một ngày đều chọn cho mình một cái món đồ gì đấy rất là thích.
Ngoài cái việc là hối hả chúc Tết rồi lo toan thì người Hà Nội thường là những cái ngày này thường là đi thong dong một chút, thư thả một chút để ngắm nhìn phố phường, ngắm nhìn cái sự rạo rực của Hà Nội vào xuân rất là tuyệt vời.
Ở phiên chợ độc đáo này, đối với nhiều người không phải chỉ đơn thuần là sự mua bán mà còn.
Là sự đồng điệu của những tâm hồn đam mê nghệ thuật, muốn tìm lại những cảm xúc về một không gian Tết xưa, sống lại với những giá trị xưa cũ của đất Hà Thành được thổi hồn vào những món đồ này.
Chợ này nó là chợ truyền thống nên là người ta đi mua ra đây để mua những cái may mắn cuối năm.
Tôi rất là muốn để trao đổi, ngoài cái bán ra là cái tốt đúng không? Nhưng mà cái vấn đề là tôi nói là trao đổi những cái kiến thức, những cái món đồ.
Rất là giá trị để hiểu, học hỏi nhau.
Người đến chợ vẫn thường nói với nhau rằng đến đây không phải là tiền bạc mà bởi cái duyên.
Cái duyên giữa người bán và người mua cùng chung một góc nhìn nghệ thuật.
Cái duyên giữa người và hồn túy của đồ vật.
Có lẽ không phải chỉ bởi là phiên chợ họp hiếm hoi trong năm, mà chính bởi cái duyên này đã làm nên sự độc đáo của phiên chợ.